Vào thời tiết ngày hôm nay tại Bắc Bộ thì đang trong trạng thái nắng khô và nhiệt độ dao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ C.
Và trong thời tiết nắng như vậy thì quý vị lưu ý một số vấn đề sức khỏe thường gặp.
Đặc biệt là mất nước, kiệt sức hoặc là say nắng và nguy cơ đột quỵ thay đổi môi trường đột ngột từ phòng mát sang không khí oi nóng ngoài trời.
Vì thế mà quý vị hãy duy trì thói quen rèn luyện thân thể, bổ sung đầy đủ vitamin cũng như các loại rau xanh hoa quả để tăng sức đề kháng.
Vâng ạ, còn với khu vực phía Nam thì cảnh báo triều cường cao có thể gây ngập úng ở một số khu vực trũng thấp.
Dự báo thì chiều tối có mưa rông, cục bộ có nơi mưa to, cần đề phòng với rông sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ phổ biến từ 31 đến 33 độ.
Nam Trung Bộ và Tây Nguyên tuần tới thì thời tiết dễ chịu hơn, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Về chiều thì mưa rông có thể xuất hiện ở một vài nơi. Đó là một số lưu ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay.
Bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị.
Sau ít phút.